Vậy ông có cho rằng là tất cả những cái quy định bất cập hay là những cái nạn vòi vĩnh người dân từ trước đến nay sẽ không còn tồn tại?
Đây là cái tư duy hoặc là một cái thói quen khi mà chúng ta tiếp xúc với các cơ quan công quyền.
Nhưng chúng ta cũng nhớ rằng là cái khoa học công nghệ thì nó lại sẽ gỡ bớt đi những cái thói quen cũ.
Và một cái nữa là dân trí người ta cao lên thì cái việc ý thức về quyền của họ ngày càng cao.
Và họ cho rằng là cái cán bộ công chức thực hiện cái nhiệm vụ đó đấy thì không phải là ban ơn mà đây là thực hiện theo nghĩa vụ.
Và người dân đấy, người ta đã đóng thuế để nuôi cái bộ máy nhằm mục đích cái bộ máy đó phục vụ cho người dân chứ không phải là ban ơn cho người dân.
Thì cái đấy là cái khoa học công nghệ đã giúp cho người dân tiến bộ lên rất nhiều trong cái việc nhận thức về quyền và nghĩa vụ của họ.
Vậy thưa ông, việc thay đổi phương thức quản lý mới này có cần một cái cơ chế quản lý thích hợp và cần phải thực hiện trên những khía cạnh nào?
Để đảm bảo sự tôn trọng và quyền của người dân.
Anh có được cái khoa học kỹ thuật trong tay thì anh lại là một người có quyền lực.
Và vì vậy ta phải giám sát được cái đó.
Giám sát bằng cái tiêu chí cơ bản nhất, đấy là luật pháp quy định.
Anh buộc phải làm, chứ không phải là anh ban ơn hoặc là anh thích làm theo kiểu tùy tiện.
Người ta phải thiết lập những cái ứng xử mới, thói quen mới thì rõ ràng nó sẽ có những cái khó khăn ban đầu.
Thứ nhất là họ phải nâng cao nghiệp vụ của mình, tức là năng lực chuyên môn.
Để nó thích nghi được với cái khoa học công nghệ 4.0.
Và cái thứ hai là cái đạo đức công vụ phải tăng lên.
Bởi vì dân trí tăng lên, người dân người ta có ý thức hơn.
Vậy thì anh cũng phải nâng cao cả về đạo đức công vụ, mang cái tính chất.
Anh là người phục vụ chứ anh không còn là người cai trị nữa.
Xin cảm ơn ông ạ.
Sẽ cần phải có cơ chế quản lý thích hợp.
Để đảm bảo hiệu quả thực tế và tính bền vững.
Điều này rất quan trọng trong công tác phòng chống tội phạm.
Bảo vệ an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Đây cũng là xu hướng mà nhiều nước trên thế giới đã và đang thực hiện.
Và trước khi kết thúc chương trình ngày hôm nay.
Mời quý vị tham khảo phương thức quản lý công dân trong thời đại công nghệ.
Mà các nước trên thế giới đã thực hiện thành công.
Chỉ mất 90 giây, người chủ cửa hàng trợ cấp thức ăn của chính phủ.
Tại Gujarat, Ấn Độ, có thể kiểm tra được một danh sách các mặt hàng.
Và đồ ăn mà một gia đình được hưởng chỉ nhờ một nút ấn vân tay.
Thay vì việc quản lý bằng sổ sách như trước kia rất bất tiện và dễ bị thất lạc.
Đây là một ứng dụng dễ thấy nhất sau chương trình số hóa cư dân.
Được chính phủ Ấn Độ bắt đầu triển khai vào năm 2000.
Hiện nay, Ấn Độ đã có 1,3 tỷ dân được số hóa trên cơ sở nhận diện dữ liệu quốc gia.
Tôi nghĩ chương trình này mang lại những hiệu quả không ngờ.
Trong việc đơn giản hóa các thủ tục quản lý hành chính về mọi lĩnh vực trong xã hội.
Mỗi người dân sẽ được lưu lại vân tay, nhận diện mống mắt.
Sau đó được cấp một dãy số cố định gồm 12 chữ số.
Tất cả các thông tin về mỗi cá nhân đều được lưu lại trong dữ liệu của chính phủ.
Từ bảo hiểm xã hội, thuế cá nhân, tài khoản ngân hàng, các giao dịch.
Nhờ đó, khi tham gia các hoạt động trên, người dân chỉ cần chạm vân tay.
Là lập tức hệ thống nhận diện sẽ thực hiện các yêu cầu mong muốn.
Đặc biệt, chương trình này đã giúp các cơ quan chức năng Ấn Độ.
Quản lý hiệu quả an ninh biên giới và cư dân nhập cảnh từ Bangladesh và Pakistan.
Mặc dù mất một khoản đầu tư hàng tỷ rupee ban đầu để triển khai chương trình này.
Nhưng sẽ thu lại những lợi ích rất lớn.
Chính việc đơn giản hóa các phương thức quản lý và giao dịch.
Giúp chúng ta tiết kiệm thời gian và đảm bảo an ninh quốc gia.
Nhờ có dấu vân tay nên người dân có thể tham gia các giao dịch tài chính quốc tế.
Thanh toán hóa đơn ngay tại ngân hàng và không cần tiền mặt.
Sau khi thực hiện chương trình này, chính phủ Ấn Độ đã phát hiện ra 8.000 số cử tri giả mạo.
Hay khoảng 30% số giấy phép lái xe giả mạo.
Thêm vào đó, việc số hóa cư dân giúp những người dân nghèo nhận được các khoản trợ cấp xã hội.
và tránh việc di cư sang nơi khác.
Chúng tôi rất mong có sự thay đổi từ chính sách mới, đã lâu nay chúng tôi không có nước sinh hoạt.
Ngoài việc số hóa cư dân, trên thế giới cũng còn nhiều cách quản lý hiện đại khác nữa.
Chẳng hạn chính sách quản lý công dân.

Theo đó, mỗi người dân khi sinh ra được cấp một số công dân, số này không trùng lặp với số của người khác.
Và khi người đó chết đi thì cũng mang theo số công dân đi theo và không được dùng lại cho người sống.
Tất cả giấy tờ có giá trị chứng minh con người như chứng minh nhân dân, hộ chiếu, bằng lái xe.
Thẻ học sinh, thẻ quân dịch hay thẻ thuế đều mang con số này.
Tại châu Âu, sau khi các nước EU ký hiệp định Schengen cho phép mở cửa biên giới đi lại tự do.
Giữa một số nước EU như Pháp, Đức, Áo.
Hà Lan và Bỉ, các nước EU đã thống nhất sử dụng hộ chiếu EU thay cho chứng minh nhân dân trước đây.
Hộ chiếu này là sự lồng ghép thống nhất 4 loại giấy tờ: hộ khẩu, hộ tịch, chứng minh nhân dân và hộ chiếu.